Càng gần đến ngày khai giảng năm học mới thì nhu cầu mua sắm và sử dụng những mặt hàng như là sách giáo khoa, đồ dùng học tập của học sinh các cấp lại tăng mạnh.
Các trung tâm phát hành sách lớn tại Hà Nội hay là cửa hàng bán lẻ sách thì luôn tấp nập phụ huynh và học sinh đi mua sắm chuẩn bị cho năm học mới.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Để chuẩn bị cho năm học mới, em Nguyễn Vũ Đức Anh ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã tự mình đi mua sách giáo khoa và các đồ dùng học tập.
Dù nhà cách cửa hàng sách khá xa, nhưng Đức Anh vẫn quyết định đến đây để yên tâm trước tình trạng sách giả hiện nay.
Hôm nay thì em đi mua sách giáo khoa với bọc vở và những dụng khác kiểu nhãn vở hay là bút.
Thường thì em hay mua ở những trung tâm sách nó uy tín. Em nghĩ ở đấy thì không có sách giả đâu.
Theo đại diện Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, để phục vụ cho năm học 2017-2018, trên 100 triệu bản sách giáo khoa đã được phát hành.
Bảo đảm ổn định thị trường sách.
Ngoài ra, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã cung ứng trên 95 triệu bản sách bổ trợ, sách tham khảo các loại, bản đồ, tranh ảnh giáo dục, phục vụ cho nhu cầu của học sinh và giáo viên.
Năm học này, giá bán sách giáo khoa vẫn được giữ ổn định như những năm học trước.
Từ 15 tháng 8 đến mùng 4 tháng 9 của năm 2017 thì Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã tổ chức cái tuần lễ đặc biệt.
Đấy là cùng em đến trường.
Tuần lễ đặc biệt này là một cái bước tăng cường để phát hành sách trực tiếp đến các học sinh để nhằm cái mục đích là làm sao không còn học sinh nào có thể thiếu sách giáo khoa.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm tăng cao trong những ngày đầu năm học mới, ngoài sách giáo khoa, các mặt hàng khác như dụng cụ học tập, cặp sách, vở viết cũng được các nhà sách trưng bày khá đa dạng, đầy đủ.
Đầu năm học mới thì lượng khách tìm mua các sản phẩm sách giáo khoa cho con em rất là đông. Thì bên em, cửa hàng bên em thì cũng bố trí là đóng sách giáo khoa theo bộ và trên đấy thì có đầy đủ danh mục.
Như là giá tiền để phụ huynh có thể dễ dàng chọn lựa. Năm nào cũng vậy, cứ đến thời điểm này, các lực lượng chức năng lại phát hiện nhiều cơ sở in ấn sách lậu, thu giữ hàng chục tấn sách giáo khoa các loại với giá trị nhiều tỷ đồng.
Đặc biệt, trước đây việc in lậu sách chỉ dừng lại ở những đầu sách mới, sách bán chạy.
Thì hiện nay ngay cả giáo trình.
Sách giáo khoa, sách tham khảo, sách tiếng Anh cũng bị in lậu, in giả phổ biến.
Điều này gây hoang mang cho người tiêu dùng.
Năm học mới thì tôi có chuẩn bị sách vở cho con, thì có nghĩa là tôi sẽ tìm những nơi mà địa điểm uy tín để tôi mua sách để lựa chọn mình tốt nhất cho con, để nó tránh bị các hàng giả, hàng lậu.
Các cái cơ sở người ta in lậu sách, người ta bán sách giả, sách lậu.
Có thể đến cả vạn.
Cuốn, cả triệu cuốn.
Người ta có thể thu lời cả tỷ đồng, hàng tỷ đồng.
Nhưng mà khi mà bị các cơ quan chức năng phát hiện thì họ cũng chỉ bị xử phạt hành chính, xử phạt hành chính với cái số tiền vài chục triệu đồng.
Như thế nó không đủ sức răn đe.
Nhiều ý kiến cho rằng để ngăn chặn tình trạng bán sách lậu, các cơ quan chức năng cần quản lý chặt chẽ từ khâu cấp phép in ấn đến kiểm tra, phát hành.
Đưa ra nhiều hình thức xử phạt nghiêm minh, thậm chí có thể truy cứu hình sự.
Bên cạnh đó, các bậc phụ huynh và học sinh cũng nên tẩy chay sách lậu bằng cách tìm mua sách ở những nhà sách, hiệu sách có uy tín.